Lực lượng bảo vệ bờ biển Hy Lạp vừa giải cứu 117 người xin tị nạn và bắt giữ 3 kẻ tình nghi buôn người.
Những người tị nạn cho biết họ khởi hành từ Libya.
Theo lực lượng bảo vệ bờ biển Hy Lạp, trong số 117 người tị nạn được lực lượng này giải cứu.
Có 84 người đàn ông, 2 người phụ nữ và 31 trẻ vị thành niên.
Họ đang ở trên một chiếc thuyền dài 10 mét neo đậu tại vịnh phía nam đảo Crete.
Chính quyền cho biết những người xin tị nạn đã khởi hành từ Tobruk, Libya vào ngày 11 tháng 1 để đến Italia.
Cùng với Italia, Hy Lạp đã đi đầu trong việc tiếp nhận những người di cư tìm cách vào Liên minh châu Âu bằng cách vượt Địa Trung Hải từ Thổ Nhĩ Kỳ hoặc Bắc Phi.
Trong năm 2023, khoảng 45.000 người xin tị nạn đã đến Hy Lạp, hầu hết đều đến các hòn đảo gần bờ biển Thổ Nhĩ Kỳ.
Theo Liên Hợp Quốc, đây là mức cao nhất trong 4 năm qua.